Trong ngày hôm nay tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn sẽ còn oi nóng vài nơi.
Nhưng từ đêm nay thì khi chịu ảnh hưởng.
Của một vùng hội tụ gió trên mực 5.000 m.
Thì mưa rông sẽ tăng mạnh trở lại.
Giúp cho nền nhiệt giảm đáng kể.
Trong mưa rông thì có thể tiềm ẩn.
Các hiện tượng thời tiết cực đoan như là tô lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra thì mưa lớn dồn dập.
Cũng khiến cho nguy cơ xảy ra lũ quét.
Xa lở đất bị đẩy lên cao.
Vì vậy người dân tại đây cần hết sức cảnh giác.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới.
Tại đây cũng có mưa rào và rông trên diện rộng.
Với nhiều điểm có thể xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo đó là tố lốc.
Và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Người dân tại đây cũng cần đề cao cảnh giác.
Với lũ quét và xa lở đất rất dễ xảy ra.
Mưa lớn cũng giúp cho nền nhiệt nơi đây giảm đáng kể.
Nắng nóng được chấm dứt hoàn toàn.
Với các tỉnh thành.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai.
Vẫn duy trì ít mưa và có nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất đạt ngưỡng là 32 ba mươi năm độ.
Có nơi vượt ngưỡng 35 độ.
Nhưng từ ngày mai.
Khi chịu tác động của rãnh áp thấp đi qua Trung Bộ.
Thì mưa rông tại đây sẽ tăng mạnh.
Và giúp cho nền nhiệt độ tại đây cũng giảm nhẹ.
Nắng nóng sẽ được thu hẹp dần.
Phần còn lại.
Từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì trong 3 ngày tới.
Được dự báo là sẽ có mưa.
Nhiều lúc vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa to, đi kèm với đó là tố lốc.
Và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt độ tại đây.
Không quá cao, chỉ đạt ở mức là 24 ba mươi bốn độ.
Ở phía Nam trong 3 ngày tới.
Thì vùng cao Tây Nguyên.
Sẽ chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Hoạt động ngày càng mạnh hơn.
Nên mưa rông cũng sẽ tăng lên đáng kể.
Với nhiều điểm xảy ra mưa to.
Trong mưa rông thì có thể tiềm ẩn hiện tượng.
Thời tiết cực đoan như là tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa nhiều nên nền nhiệt độ trên khu vực này.
Cũng giảm nhẹ.
Ngày đêm phổ biến ở mức là 20 đến 29 độ.
Đến với các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Tại đây trong 3 ngày tới.
Mưa rông lúc chiều tối cũng tăng mạnh.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông thì cần đề cao cảnh giác.
Với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Nên nhiệt độ tại đây cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Chỉ ở mức là 24 ba mươi ba độ.